Thị trường chứng khoán Việt Nam kết thúc tuần qua giao dịch bằng một phiên bán tháo trên diện rộng.
Làm chỉ số VN Index bốc hơi gần 56 điểm, xóa sạch mức tăng của cả 4 tuần giao dịch trước đó cộng lại.
Và đây cũng là phiên giảm điểm mạnh nhất trong 15 tháng qua.
Theo phân tích từ chứng khoán VN Direct, có nhiều nguyên nhân dẫn đến phiên bán tháo cuối tuần qua.
Chính là động thái chủ động hạ margin, vay giao dịch ký quỹ của nhà đầu tư.
Sau khi một công ty chứng khoán top đầu thị phần môi giới thông báo giảm tỷ lệ ký quỹ.
Với nhiều cổ phiếu từ ngày 22 tháng 8.
Diễn biến tiêu cực của nhóm cổ phiếu trụ cột như họ cổ phiếu Vin, đợt tăng mạnh vừa qua của tỷ giá trong nước.
Và thông tin tiêu cực về một tập đoàn bất động sản lớn tại Trung Quốc khiến tâm lý nhà đầu tư lo sợ.
Đà bán ra càng mạnh về cuối phiên khiến chỉ số VN Index chốt phiên ngày thứ Sáu.
Tại mức 1.178 điểm, giảm mạnh 4,4% so với đầu tuần.
Thực tế tuần qua, thị trường chứng khoán Việt Nam giảm sâu trong bối cảnh các thị trường chứng khoán trên thế giới.
Cũng diễn biến tiêu cực, chủ yếu do lo ngại về lĩnh vực bất động sản của Trung Quốc.
Và chiến dịch tăng lãi suất của Mỹ có thể kéo dài trước áp lực lạm phát dai dẳng.